Thưa quý vị, vào lúc 10 giờ sáng nay, bão số 5 đã đi vào đất liền các tỉnh Quảng Bình.
Thừa Thiên Huế và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới. Bão số 5 đã đi qua thành phố Đà Nẵng.
Sau đó di chuyển chếch lên phía bắc đổ vào Thừa Thiên Huế. Như vậy là bão đi lệch và sớm hơn.
So với dự báo trước đó. Bão qua nhanh, các tỉnh miền Trung đang tập trung phòng chống sạt lở.
Chiều cường và mưa lớn sau bão có thể gây ngập lụt.
Bão số 5 bắt đầu gây gió giật mạnh vào khoảng 8 giờ 30 phút và kéo dài đến hơn 9 giờ.
Tại thành phố Huế, người dân có thể cảm nhận rõ sức gió lớn của cơn bão đầu tiên đổ vào đất liền.
Trong năm nay, nhiều người dân điều khiển phương tiện xe máy đi trên đường đã bị gió thổi ngã.
Gió bão đã làm quật đổ nhiều cây xanh, gây ách tắc giao thông cục bộ tại thành phố Huế.
Đã có một người chết do bão ở Thừa Thiên Huế.
Còn tại Hà Tĩnh, một trận lốc xoáy quét qua địa bàn đã khiến cho hàng chục nhà dân bị tốc mái.
Tại thành phố Đà Nẵng từ sáng sớm nay, trời mưa rất to, gió giật liên hồi, sấm sét dữ dội.
Đến khoảng 8 giờ sáng trời đã quang mây không mưa.
Đêm qua và rạng sáng nay, tại tỉnh Quảng Nam có nơi mưa rất to, gió mạnh.
Đêm qua, địa phương này đã sơ tán hơn 1.000 dân ở các vùng nguy hiểm vào điểm tập trung tránh bão.
Dự báo trong chiều và đêm nay ngày 18 tháng 9, ở khu vực các tỉnh từ Quảng Bình đến Nghệ An.
Có mưa to đến rất to với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 150 mm, có nơi trên 150 mm.
Trong trưa và chiều ngày 18 tháng 9, trên đất liền ven biển các tỉnh thành phố Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Có gió mạnh cấp 6 giật cấp.
Trên đất liền ven biển các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh có gió giật cấp 6, cấp 7.
Bão số 5 sau khi đổ bộ vào đất liền đã gây mưa lớn cho các tỉnh miền Trung.
Tại Thừa Thiên Huế, theo thống kê ban đầu đã làm một người chết, 23 người bị thương.
Làm hơn 1.660 căn nhà bị tốc mái, hàng nghìn cây xanh bị ngã đổ.
Cùng với các cơ quan ban ngành thì Công an Thừa Thiên Huế đã huy động 100% cán bộ chiến sĩ.
Cùng trang thiết bị phòng chống cũng như khắc phục hậu quả do bão số 5 gây ra.
Qua đó góp phần hạn chế thấp nhất thiệt hại tài sản, tính mạng của nhân dân. Và ngay sau đây, phóng viên Trần Hồng tại Thừa Thiên Huế sẽ thông tin chi tiết. Thưa quý vị và các đồng chí, hiện tôi đang
và ngay sau đây phóng viên trần hồng tại thứ thiên huế sẽ thông tin trí tiết
Cùng với các lực lượng vũ trang khác thì Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã huy động 100% cán bộ chiến sĩ ứng trực.
Và thực hiện các công tác cứu hộ cứu nạn, giải tỏa các tuyến đường để chống ách tắc giao thông.
Cũng như là tránh nguy hiểm cho người dân.
Sau đây chúng tôi đã có cuộc trao đổi với Đại tá Lê Văn Vũ đang có mặt chỉ đạo trực tiếp tại hiện trường.
Đại tá Lê Văn Vũ, Phó Giám đốc Công an tỉnh Thừa Thiên Huế sẽ thông tin đến quý vị và các đồng chí.
Một số cái kết quả bước đầu trong công tác phòng chống cơn bão số.
Ngày hôm qua ngày 17 tháng 9 năm 2020 thì Công an tỉnh đã tổ chức họp trực tuyến.
Để chỉ đạo cái công tác phòng chống bão lụt.
Do đó, ngày hôm nay, ngày 18 tháng 9 năm 2020, khi cơn bão đổ vào địa bàn của Thừa Thiên Huế.
Và thành phố Huế cùng với các cái huyện như Hương Thủy, Phú Vang, Phú Lộc và Hương Trà.
Thì lực lượng công an đã xuống địa bàn.
Đã trực tiếp khắc phục ngay những cái hậu quả của cơn bão số 5.
Và các anh đang thấy là chúng tôi đang triển khai công tác cứu hộ cứu nạn.
Tại cái tuyến đường Lê Lợi.
Hiện nay rất nhiều cây xanh ở trong thành phố đang bị đổ sập.
Và hậu quả là các tuyến đường bị tê liệt.
Cả cái tuyến quốc lộ 1A từ Phú Lộc đến thành phố Huế và đến Hương Trà.
Cũng đều bị ách tắc giao thông do bão gây đổ cây.
Thì lực lượng công an tỉnh đã điều lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công PK02, tức là cảnh sát cơ động.
Và công an tất cả các huyện, thị xã, thành phố.
Tập trung để khơi thông cái tuyến đường giao thông.
Và cái quan điểm chỉ huy của ban giám đốc công an tỉnh.
Là tất cả lực lượng công an phải huy động tối đa nguồn lực.
Để là khắc phục ngay hậu quả bước đầu của.